Quân đội Indonesia đang tiến hành điều tra một số binh sĩ bị tình nghi có liên quan đến thảm kịch sân cỏ xảy ra vào hôm 1 tháng 10.
Tại sân vận động Kanjuruhan, thành phố Malang, tỉnh Đông Java, khiến ít nhất 131 người thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương.
Người đứng đầu lục quân Indonesia cho biết cuộc điều tra đã được tiến hành từ hôm ngày 2 tháng 10.
Đối với các binh sĩ bị nghi ngờ có hành vi bạo lực trong vụ bạo loạn.
Kết quả điều tra sẽ được báo cáo lên tư lệnh quân đội Indonesia và Tổng tham mưu trưởng lục quân.
Trong khi đó, Hiệp hội bóng đá Indonesia FA đã thông báo quyết định ban hành cấm vĩnh viễn.
Đối với hai lãnh đạo của câu lạc bộ bóng đá FC Arema do liên quan đến thảm kịch nói trên.
Bên cạnh đó, FA cũng yêu cầu Arema FC nộp phạt 250 triệu rupee, tương đương 16.000 đô la Mỹ.
Do ảnh hưởng của thảm kịch sân cỏ này, truyền thông Indonesia cho biết công ty điều hành giải vô địch quốc gia Indonesia.
Đã quyết định hoãn tất cả các trận đấu của giải hạng nhất Liga.
Và giải hạng 2 Liga 2 trong 2 tuần.